Thời gian gần đây, hàng trăm hộ ở phường 8, thành phố Tuy Hòa phản ánh nhà máy bia Sài Gòn thuộc chi nhánh công ty cổ phần bia Sài Gòn miền Trung tại Phú Yên xả khói đen gây ảnh hưởng môi trường khu dân cư.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân về sự cố này, lãnh đạo chi nhánh này đã thừa nhận một số thiếu sót về kỹ thuật và hứa sẽ khắc phục.
Đây là cột khói đen được phóng viên ghi lại vào mờ sáng cách đây vài hôm.
Khói bốc lên cao từ nhà máy rồi cuốn xuống nhà hàng trăm hộ dân ở hai khu phố Lê Thành Phương và Nguyễn Trung Trực, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, gây ô nhiễm môi trường không khí.
Trước đó, Tri cục Bảo vệ Môi trường tỉnh Phú Yên đã lấy hai mẫu khí thải tại nguồn thải của nhà máy để đưa đi xét nghiệm.
Kết quả đều đạt tiêu chuẩn và nằm trong ngưỡng giới hạn cho phép.
Thế nhưng khói đen thì vẫn cứ bốc lên từ nhà máy khiến người dân lo lắng. Số bà con nó phản ánh là do nó cái bụi đấy cho nên là sợ trẻ con nó hít vào cái không khí đấy nó bị ho, bị bệnh. Và một số nữa thì là bay vào cái hồ nước, lên thành nước thì sáng thấy là coi như.

Tra bảo trì các cái thiết bị có liên quan đến cái lò. Cũng theo chi nhánh Công ty Cổ phần Bia Sài Gòn miền Trung tại Phú Yên, đơn vị này đang đầu tư hệ thống xử lý khí thải với tổng kinh phí khoảng 12 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành trong năm 2019 sẽ chấm dứt hoàn toàn tình trạng trên.